Xã Nam Lộc, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An trước đây là xóm nghèo.
Thế nhưng ngày nay, diện mạo của vùng quê này đang đổi mới từng ngày.
Tạo nên những thay đổi đó, ngoài sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền địa phương.
Nỗ lực của người dân trong xóm thì còn có sự đóng góp rất lớn của ông Nguyễn Văn Bảy.
Một đảng viên giáo dân 82 tuổi đời, 50 năm tuổi đảng với 27 năm làm bí thư chi bộ xóm ba.
Xin mời quý vị và các bạn cùng phóng viên của chúng tôi đến với vùng quê này.
Và gặp gỡ người cựu chiến binh chọn việc đời, việc Đảng.
Những năm đầu, ông Bảy làm bí thư tri bộ.
Xóm 3 xã Nam Lộc có hơn 50% hộ đói nghèo, nhiều con em bỏ dở giữa chừng khi chưa học hết cấp 1, cấp 2.
Thương bà con, ông Bảy đề xuất với chính quyền xã và cùng tri bộ vận động nhân dân khai khẩn vùng đất nương làng.
Nằm ở bên bờ sông Lam hay bị ngập lụt để sản xuất.
Gia đình tôi trước đấy rất chi là nghèo, nhờ được sự giúp đỡ của bác Bảy.
Gia đình tôi ra đây đấu thầu từ năm 2007 nên cũng đã có thu nhập và thoát nghèo.
Với sự chăn trở, đóng góp trí tuệ, công sức của ông Bảy và các đảng viên.
Nên từ một xóm nghèo, đến nay 160 hộ dân xóm 3 thì có gần 70% hộ khá, hộ giàu, chỉ còn 5 hộ nghèo. Nhờ bác Bảy là vận động để là coi là tạo điều kiện cho vận dụng trong cái cơ.

Có cuộc sống ấm no an lành, 27 năm làm bí thư tri bộ.
Ông Bảy luôn nỗ lực để xây dựng tri bộ ngày càng vững mạnh.
Và nay dù đã 82 tuổi nhưng ông vẫn chưa nguôi trăn trở.
Làm sao để phát triển được thêm nhiều đảng viên là con em đồng bào Công giáo.
Để làm cho chi bộ xóm giáo vững mạnh là một điều rất khó.
Nhưng khó không phải là bỏ không làm.
Đảng viên là phải tìm trong gia đình mình.
Để đưa con cháu của mình vào Đảng.
Rồi bám các đoàn thể để nắm bắt được nhân tố tích cực vào để bồi dưỡng và giao nhiệm vụ.
Tuổi đời, 50 năm tuổi Đảng, với chặng đường 27 năm làm bí thư tri bộ.
Nhưng ông Bảy vẫn chưa ngừng ngơi nghỉ.
Ông luôn phấn đấu làm thật nhiều việc tốt cho dân, cho Đảng.
Bà con giáo dân xóm ba.
Luôn xem ông Nguyễn Văn Bảy là viên gạch hồng xây dựng quê hương vùng giáo Vạn Lộc an lành, hạnh phúc.
Nơi việc Đảng, việc đạo, việc đời luôn đồng hành cùng với sự phát triển của đất nước.